Ngoài ra, khu vực biển từ Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan cũng tiếp tục có mưa rông mạnh.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.